Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị tổng kết công tác năm 2017 và triển khai phương hướng, nhiệm vụ của năm 2018 của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Năm 2017, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tập trung triển khai các nhiệm vụ, giải pháp với mục tiêu đưa khoa học và công nghệ phục vụ trực tiếp cho phát triển các ngành, lĩnh vực.
Hỗ trợ phát triển các sản phẩm nông nghiệp, đặc biệt là nông nghiệp công nghệ cao, các sản phẩm chủ lực, trọng điểm của quốc gia theo chuỗi giá trị, hỗ trợ doanh nghiệp ứng dụng, đổi mới công nghệ.
Khoa học và công nghệ đã đóng góp trên 30% giá trị gia tăng trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp và 38% giá trị gia tăng trong sản xuất giống cây trồng vật nuôi. Năng suất một số vật nuôi, cây trồng đạt cao so với các nước trong khu vực.

Các mô hình nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tiếp tục được phát triển theo chuỗi giá trị với sự tham gia ngày càng đông đảo của các tập đoàn doanh nghiệp.
Kết quả hoạt động khoa học và công nghệ đã đóng góp vào thành tích hoàn thành vượt mức chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp là 9,4.
Trong các lĩnh vực dịch vụ, việc ứng dụng công nghệ thông tin và các công nghệ chủ chốt của cách mạng công nghệ 4.0 được đẩy mạnh.
Chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu của Việt Nam tăng 12 bậc, đạt vị trí cao nhất từ trước đến nay.
Năm 2018, Bộ Khoa học và Công nghệ xác định nhiệm vụ trọng tâm nhằm hoàn thành hành lang pháp lý hướng dẫn thi hành luật chuyển giao công nghệ năm 2017.
Khuyến khích thực hiện các nhiệm vụ khoa học và công nghệ gắn với doanh nghiệp, phát triển theo chuỗi giá trị các sản phẩm trọng điểm của quốc gia, có tiềm năng xuất khẩu, giá trị kinh tế cao.
Triển khai thực hiện các giải pháp để tháo gỡ khó khăn, vướng mắc trong thủ tục, hồ sơ đăng ký doanh nghiệp khoa học và công nghệ.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm hàng hóa, đẩy nhanh tốc độ xử lý đơn đăng ký xác lập quyền và thực thi quyền sở hữu công nghiệp.